Công an huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang cho biết vừa triệt xóa thành công chuyên án cố ý gây thương tích, thực hiện lệnh bắt khẩn cấp 7 đối tượng về hành vi trên.
Khoảng giữa tháng 8 năm 2016, khi anh Bùi Văn Chí, chú xã Vĩnh Hòa, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang, cùng 5 người bạn đang ngồi trong một quán rượu tại xã Thạnh Yên.
Thì bất ngờ một nhóm thanh niên đeo khẩu trang dùng mã tấu tấn công.
Hốt hoảng, cả nhóm chạy ra phía sau quán rồi nhảy xuống mương nước thoát thân.
Riêng anh Trí không chạy kịp nên bị các đối tượng chém nhiều nhát, gục tại chỗ. Có tốp của ông Chí á, với ông Sâm Bậu là đang ngồi nhậu đây. Còn mấy kia mấy cái cắn như thế nào em không biết. Nó chạy vô nó thắng xe là nó kìa.
Nhận thấy vụ việc mang tính chất phức tạp, Ban chỉ huy Công an huyện U Minh Thượng đã quyết định khởi tố vụ.
Án cố ý gây thương tích.
Qua quá trình điều tra truy xét, ngày 23 tháng 10, Công an huyện U Minh Thượng đã ra lệnh bắt khẩn cấp 7 đối tượng gồm Danh Hà, Trương Gia Đương, Trần Văn Vẹn, Danh Ngoan, Trương Minh Trí, Phan Văn Nhơn và Trần Thanh Bình, đều trú tại huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan điều tra, Danh Hà khai nhận do xích mích từ trước nên ngày 20 tháng 8, Hà cùng đàn em mang theo hung khí đến huyện U Minh Thượng tìm nhóm của Bùi Minh Trí để thanh toán.
Phát hiện nhóm của Trí đang ngồi nhậu, các đối tượng đã dùng hung khí tấn công. Linh Hà có đưa cho bị can một cây dao, thì chia ra thì anh em cùng lại đó, bị can nhảy vô chém Chí một nhát vào tay, thương tích sau thì không biết. Rồi bị can lui ra ngoài mé lộ đứng, thì anh em cũng.
Truy bắt các đối tượng còn lại hiện đang lẩn trốn.